Nhân chuyến thăm tham dự hội nghị thượng đỉnh lần thứ 5 về phối hợp hành động và các biện pháp xây dựng lòng tin ở châu Á.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có cuộc hội kiến với Tổng thống nước chủ nhà Tajikistan.
Tại buổi tiếp, hai bên nhất trí cần phối hợp chặt chẽ để đẩy mạnh quan hệ kinh tế thương mại còn ở mức khiêm tốn.
Tổng thống Emomali Rahmon cũng nhất trí với đề nghị của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cần thành lập ủy ban hỗn hợp thúc đẩy hợp tác song phương và đề xuất hai nước thiết lập đại sứ quán ở thủ đô của nhau.
Chúc mừng Tajikistan đảm nhiệm vai trò chủ tịch CICA.
Phó Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam tích cực ủng hộ và phối hợp chặt chẽ để hội nghị thượng đỉnh CICA lần thứ 5 thành công tốt đẹp.